Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Hưng Yên lần thứ 19 nhiệm kỳ 2020-2025 đã kết thúc thành công.
Đại hội đã xác định các nhiệm vụ trọng tâm như tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, toàn diện.
Đẩy mạnh công nghiệp hóa hiện đại hóa, nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân, bảo đảm an sinh xã hội, tạo việc làm, tăng thu nhập, góp phần giữ ổn định xã hội.
Đại hội đã bầu Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ tới gồm 52 đồng chí. Rèn luyện đạo đức cách mạng, giữ vững kỷ luật, kỷ cương và gương mẫu, xứng đáng là hạt nhân lãnh đạo của Đảng bộ trong giai đoạn mới. Đồng chí Đỗ Tiến Sĩ, Bí thư Tỉnh ủy khóa 18 tiếp tục được tín nhiệm bầu làm Bí thư Tỉnh ủy khóa 19. Cùng với toàn thể cán bộ, đảng viên và.